Thưa quý vị, một nam thanh niên cướp giật tài sản tại tiệm vàng Kim Thạnh 1, ngụ tại khóm 4 thị trấn Mỹ An, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Đã bị lực lượng công an bắt giữ sau 5 giờ gây án.
Vụ án tiếp tục là hồi chuông cảnh báo về công tác đảm bảo an ninh, an toàn tại các tiệm vàng, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn sắp đến.
Khoảng 7 giờ 45 phút ngày 12 tháng 11 năm 2023, Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp tiếp nhận tin báo của bà Bùi Thị Thanh Thoại.
Chủ tiệm vàng Kim Thạnh 1 về việc xảy ra vụ cướp tiệm vàng. Đặc điểm của đối tượng là nam thanh niên mang khẩu trang, mặc quần sóc, áo khoác đen và đội mũ bảo hiểm đen.
Thủ đoạn của đối tượng là vào tiệm vàng hỏi mua một chiếc lắc tay trọng lượng 5 chỉ vàng 24K và một chiếc nhẫn trơn trọng lượng 5 chỉ vàng 24K.
Khi chủ cửa hàng đưa sợi dây chuyền và chiếc nhẫn cho nghi phạm xem, lợi dụng sơ hở, người thanh niên này bất ngờ cướp giật tài sản rồi bỏ chạy.
Thì bữa đó em cũng bán gì thôi, rồi em có nghe cái chị trong tiệm chỉ la cướp cướp, thì em mới quay lại là em thấy cái người cướp đó chạy ra, rồi em chạy lại thì đối tượng chạy lên xe đi rồi.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường và thu thập thông tin, kết hợp trích xuất camera an ninh, nổi lên đối tượng có dấu hiệu nghi vấn, điều khiển xe hiệu Way màu xanh, biển số 62E.
Đến khoảng 12 h 30 phút cùng ngày, tổ công tác công an huyện Tháp 10 phối hợp cùng quần chúng nhân dân.
Công an thị trấn Mỹ An và công an xã Mỹ Đông nhanh chóng khoanh vùng được đối tượng khả nghi là Châu Trọng Hiếu, chú tỉnh Long An, đang lẩn trốn tại nhà vợ ở xã Mỹ Đông, huyện Tháp Mười.
Công an huyện tiến hành mời đối tượng Hiếu đến trụ sở công an để làm việc.
Qua đấu tranh, trước những chứng cứ của cơ quan điều tra thu thập được, nghi phạm Hiếu đã thừa nhận hành vi phạm tội và giao nộp chiếc lắc vàng 24K trọng lượng 5 chỉ.
Riêng chiếc nhẫn, đối tượng khai đã đánh rơi trên đường tàu thoát.
công an huyện tiến hành mời đối tượng hiếu đến trụ sở công an để làm việc

Dự báo thời gian cận Tết, hoạt động của các loại tội phạm diễn ra ngày càng tinh vi, liều lĩnh hơn.
Để phòng tránh mất tài sản, đề nghị mỗi người dân cần nêu cao ý thức giữ gìn tài sản và cần có biện pháp bảo quản tài sản cẩn thận hơn như bố trí camera an ninh.
Thiết bị báo động nhằm bịt kín những sơ hở đối tượng có thể hoạt động phạm tội. Nhận tin báo của nạn nhân về.
công an huyện tiến hành mời đối tượng hiếu đến trụ sở công an để làm việc

Tương Dương, tỉnh Nghệ An cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Lữ Thị Quế, trú tại bản Trẩm Puông, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trẻ em. Qua đó giải cứu thành công một nạn nhân.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Tương Dương phát hiện một đường dây nghi vấn về hoạt động mua bán trẻ em với phương thức thủ đoạn rất tinh vi.
Quá trình đấu tranh, ban chuyên án xác định vào khoảng tháng 5 năm 2016, Lữ Thị Quế.
Tiếp cận một cháu gái sinh năm 2002, trú tại xã Lượng Minh, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An, lợi dụng nạn nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Bằng các thủ đoạn, Lữ Thị Quế đã dụ dỗ, lôi kéo để cháu gái đồng ý sang biên giới rồi bán cho một người đàn ông nước ngoài lấy làm vợ với số tiền gần 300 triệu đồng. Lữ Thị Quế hưởng lợi khoảng 30 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 27 tháng 12 năm 2023, Công an huyện Tương Dương phá thành công chuyên án, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lữ Thị Quế về hành vi mua bán trẻ em.

công an huyện lộc hà tỉnh hà tĩnh phối hợp với đồn biên phòng cửa sót phối hợp với đồn biên phòng cửa sót phối hợp với đồn biên phòng cửa sót phối hợp với đồn biên phòng cửa sót phối hợp với đồn biên phòng cửa sót phối hợp với đồn biên phòng cửa sót phối hợp với đồn biên phòng cửa sót phối hợp với đồn biên phòng cửa sót phối hợp với đồn biên phòng cửa sót phối hợp với đồn biên phòng cửa sót phối hợp với đồn biên
Năm 2023, đơn vị đã chủ trì phối hợp vận động thu hồi được 867 khẩu súng các loại, tổ chức 232 buổi tuyên truyền với trên 23.000 lượt người tham gia, góp phần giúp người dân hiểu được các hành vi bị nghiêm cấm và các quy định xử lý đối với những người sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trái phép, nhằm nâng cao nhận thức, ý thức của nhân dân. Từ đó, nhân dân có thể tố giác và tự giao nộp.

lực lượng công an tỉnh quảng bình đã điều tra khám phá mười ba trên mười năm vụ với bốn mươi ba đối tượng xâm phạm trật tự xử dụng vũ khí vật liệu nổ